Trong 2 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã liên tiếp xảy ra 4 vụ cướp giật tài sản tại các tiệm vàng.
Thủ đoạn phạm tội giống nhau, đối tượng đến các tiệm vàng giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Lực lượng công an đã tích cực điều tra và làm rõ ba vụ và truy bắt các đối tượng phạm tội.
Ngày 5 tháng 6, sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại về vụ cướp giật tài sản xảy ra tại tiệm vàng Ngọc Minh.
Thuộc ấp Bình Thọ Khương, xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo.
Công an huyện đã phân công lực lượng đến hiện trường điều tra truy vết.
Đồng thời phối hợp với công an tỉnh tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng phạm tội.
Sáng ngày 14 tháng 6, Công an huyện Chợ Gạo đã bắt giữ Ngô Thanh Trang, sinh năm 1900.
Chú ấp Bình Thọ Đông, xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo.